Tại tỉnh Cao Bằng, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cao Bằng vừa bắt giữ được hai đối tượng là Vi Văn Mạnh và Mông Nhật Khanh cùng sinh năm 2005.
Chú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 17 h ngày 19 tháng 7 năm 2022, Mạnh điều khiển xe máy chở Khanh đi từ huyện Trùng Khánh ra thành phố Cao Bằng để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Đến 18 giờ cùng ngày, khi đi đến khu vực thuộc tổ 3 thuộc phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng, phát hiện một người phụ nữ đi xe máy một mình, đeo túi xách bên tay trái.
Mạnh đã điều khiển xe máy tiến hành áp sát để Khanh thực hiện hành vi cướp giật. Tuy nhiên do túi xách rơi xuống đường nên hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày tại khu vực thuộc tổ 2 phường Đề Thám, cùng với hành vi tương tự, hai đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi cướp giật túi xách đối với một người phụ nữ khác nhưng không thành.
Hậu quả của vụ cướp đã khiến nạn nhân bị ngã kéo lê trên đường. Sau khi bị cướp giật, các nạn nhân đã đăng thông tin lên mạng xã hội Facebook và nhận được tin báo.
công an thành phố đã điều tra truy xét đến khoảng mười chín h bốn mươi phút cùng ngày lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng
đến khoảng mười chín h bốn mươi phút cùng ngày lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng